Khi phát hiện vật có hình thù giống bom đạn thì trình báo ngay đến chính quyền để kịp thời xử lý và không để xảy ra hậu quả thương tâm.